Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Tổ chức Di cư Quốc tế tại Việt Nam tổ chức hội nghị phổ biến.
Thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự, gọi tắt là thỏa thuận GCM.
Đây là hội nghị đầu tiên Bộ Ngoại giao triển khai trong chuỗi các hoạt động tuyên truyền về thỏa thuận GCM.
Trên toàn quốc trong thời gian tới, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc phổ biến nội dung.
Của thỏa thuận đến các bộ ngành địa phương, tổ chức liên quan.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Đại sứ Vũ Việt Anh, Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao nhấn mạnh.
Việc thông qua thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự cho thấy hợp tác quốc tế.
Trong lĩnh vực di cư được thừa nhận là khuôn khổ hiệu quả nhằm giải quyết các thách thức của di cư.
Và quan trọng hơn, sẽ giúp thúc đẩy di cư hợp pháp, an toàn, trật tự, bảo vệ quyền và lợi ích của người di cư.
Vì nền hòa bình, ổn định và thịnh vượng của thế giới.
Là nước gốc, đồng thời là nước tiếp nhận của di cư quốc tế, Việt Nam đã tham gia tích cực.
Trong quá trình xây dựng, đàm phán, thông qua thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự.
Việt Nam đã, đang và sẽ theo đuổi chủ trương thúc đẩy di cư hợp pháp, phòng chống di cư trái phép.
Mua bán người và bảo vệ quyền của người di cư, trong đó hợp tác quốc tế là cần thiết.
Để nâng cao hiệu quả công tác quản lý di cư.
Hội nghị đã thảo luận về việc giả soát, đánh giá chính sách pháp luật của Việt Nam về di cư quốc tế.
Góp phần xây dựng kế hoạch triển khai thỏa thuận toàn cầu về di cư hợp pháp, an toàn và trật tự.
Mang tính khách quan, chính xác, bảo đảm việc triển khai từ trung ương đến địa phương được đồng bộ và hiệu quả.
Qua đó thực hiện các mục tiêu trong chương trình nghị sự năm 2030 của Liên Hợp Quốc.